Nông thôn vắng vẻ, đặc biệt là cái vùng nuôi tôm hoặc là vùng làm ruộng, bà con rất là lơ là, mất cảnh giác và lợi dụng gì lúc đêm khuya và khoảng thời gian là 0 giờ đến sáng là những lúc bà con ngủ say thì chúng ra tay là đột nhập hoặc là lấy cắp tài sản để mà không có cảnh giác.
Thì tài sản bọn chúng nhắm tới thường là tiền, vàng và điện thoại, một số tài sản có giá trị khác và như xe cộ mà để bên ngoài hoặc không khóa hoặc là để đi vuông, để bên hè, hành lang, vân vân.
Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm dịp cuối năm, đặc biệt là trộm cắp tài sản, mọi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự bảo vệ tài sản của bản thân.
Khi phát hiện các đối tượng nghi vấn cần theo dõi và báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời phát hiện, bắt giữ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Rạng sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cửa hàng bán đồ điện dân dụng và đồ trẻ em của gia đình ông Nguyễn Văn Tiến.
Ở phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc. Vụ cháy đã thiêu rụi toàn bộ vật dụng bên trong căn nhà, nhưng rất may là không có thiệt hại về người.
Cụ thể, khoảng hơn 1 giờ sáng ngày 22 tháng 11, lửa bất ngờ bùng phát từ bên trong cửa hàng.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, bên trong có ba người lớn và một trẻ em.
Người dân xung quanh đã tập trung dập lửa và gọi điện thoại cho lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Vĩnh Phúc đã huy động 3 xe chữa cháy chuyên dụng cùng 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau hơn một tiếng đồng hồ nỗ lực chữa cháy, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê ban đầu, vụ cháy gây thiệt hại khoảng 2 tỷ đồng.
Lại có thêm một vụ mua bán vận chuyển pháo nổ được triệt phá.
Cụ thể, ba đối tượng vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An bắt giữ cùng với vật chứng là hơn 60 kg pháo các loại. Tại khối.
Xã Diễn Hồng, đội cảnh sát kinh tế và ma túy công an huyện Diễn Châu đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Việt Đức đang vận chuyển 10 kg pháo đi tiêu thụ.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận mua số pháo trên từ đối tượng tên Nguyễn Văn Tuấn.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tiến hành khám xét khẩn cấp nhà ở của đối tượng Nguyễn Hoàng Nam, thu giữ 51 kg pháo các loại.
Hiện công an huyện Diễn Châu đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Còn tại Quảng Trị, trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua thị trấn Gio Linh, phòng cảnh sát kinh tế phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị.
Đã tiến hành kiểm tra phương tiện vận tải có biểu hiện nghi vấn và phát hiện nhiều hàng hóa nhập lậu.
Kiểm tra xe ô tô lưu thông theo hướng Bắc Nam do lái xe Lê Vĩnh Khương trú tại thành phố Đông Hà điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện gần 600 chai sữa rửa mặt hiệu vitamin E, 192 chai dầu gội, dầu xả, hơn 2.300 hộp phấn, 1.200 cây son và 300 hộp dầu.
Tổng giá trị hàng hóa ước tính khoảng 150 triệu đồng. Tất cả số hàng hóa trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thưa quý vị và các bạn, sử dụng mạng xã hội để kết nối với người thân bạn bè đang ngày càng trở thành xu hướng phổ biến vì những tiện ích không thể phủ nhận của nó.
Tuy nhiên, sử dụng mạng xã hội một cách chủ quan lại có thể biến chúng ta trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đó là khuyến cáo của công an huyện Sông Lô.
Tỉnh Vĩnh Phúc sau khi đơn vị này vừa phát hiện 7 đối tượng có hành vi lừa đảo người dân trên mạng xã hội Facebook.
Mới đây, một người dân ở xã Bạch Lưu, huyện Sông Lô có con đang lao động ở Nhật Bản, nhận được tin nhắn qua Facebook đề nghị gia đình chuyển 47 triệu đồng cho một tài khoản của một người bạn.
Sau khi chuyển tiền, người dân mới biết tin nhắn đó không phải là của con trai họ. Họ đã bị kẻ gian lừa đảo để chiếm đoạt số tiền trên.
Điều tra vụ việc, công an huyện Sông Lô đã phát hiện 7 đối tượng cùng ở huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Chuyên sử dụng mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời đại hiện nay là cái thời đại công nghệ thông tin 4.0 thì các đối tượng đã thường sử dụng nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi để thực hiện cái hành vi phạm tội.
Điển hình như là các đối tượng lợi dụng cái mạng xã hội Facebook, cái mạng này là mạng cộng đồng, là rất là dễ để truy cập.
Thủ đoạn của các đối tượng là truy cập các trang mạng xã hội, tìm cách chiếm quyền sử dụng Facebook cá nhân của người khác.
Qua đó mạo danh để nhắn tin tới người thân của người dùng Facebook, lừa họ chuyển tiền cho mình.
Người dân là thường thường là sử dụng những cái mật khẩu là không đảm bảo an toàn, ví dụ ngày tháng năm sinh hoặc là chỉ đơn giản là tên của mình.
Trong đó là ngày tháng năm sinh, một hai cái số rất là đơn giản.
Thì các đối tượng lợi dụng cái việc đó thì tìm hiểu thông tin thấy rằng là các người dân này là rất là chủ quan trong việc là mật khẩu.
Để mật khẩu rất là lơ là thì các đối tượng truy cập vào đó rồi chiếm quyền sử dụng Facebook.
Nhắn tin cho người thân.
Trong gia đình là đề nghị là người thân gửi tiền vào các tài khoản mà đối tượng đã cung cấp.
Sau đó là người dân chủ quan là không kiểm tra các thông tin đó và nghĩ là của con em mình, tiến hành gửi các số tiền vào tài khoản.
Và các đối tượng này sử dụng cái tài khoản này để rút tiền và lừa đảo chiếm đoạt tiền của người dân.
Bước đầu 7 đối tượng khai nhận, từ đầu năm 2019 đến nay đã thực hiện chót lọt 19 vụ lừa đảo thông qua mạng máy tính.
Mạng viễn thông với tổng số tiền chiếm đoạt được khoảng 509 triệu đồng.
Bị hại là người dân ở khắp các tỉnh thành trên phạm vi cả nước. Công an huyện Sông Lô đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án trên.
Tuy nhiên qua đây, cơ quan công an khuyến cáo người dân cần hết sức cẩn trọng khi sử dụng mạng xã hội để tránh không mắc bẫy của tội phạm lừa đảo.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy nã.
Với hai đối tượng cùng về tội tổ chức người khác trốn đi nước ngoài.
Đối tượng Trần Thị Lụa, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại khu phố 8, phường Phước Hội, thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Cao 1m60 và có nốt ruồi nổi cách 1 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Trần Thị Thanh Loan, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại khu phố 2, phường Phước Hội, thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Đối tượng này cao 1m52 và có sẹo chấm.
Cách 1,2 cm trên trước mép trái.
Còn về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đàm Văn Hòa, sinh năm 1958.
Hộ khẩu thường trú tại 438/21H Lê Hồng Phong, phường 1, quận 10, tp Hồ Chí Minh.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692321667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.